Đây là cơ hội để các bạn trẻ đạp xe xuyên Việt, trải nghiệm cảnh đẹp con người Việt Nam và giúp đỡ trẻ em nghèo.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân. Đạp xe xuyên Việt, hành trình kết nối yêu thương được khởi động từ năm 2013 với chủ đề kết nối yêu thương.
Thông qua đó, vận động cộng đồng giúp đỡ trẻ em nghèo, trẻ khuyết tật, trẻ mồ côi, gia đình chính sách. Qua các mùa tổ chức, chương trình đã thu hút hàng trăm thanh niên, sinh viên trên cả nước tham gia, cùng nhau khám phá đất nước, cùng nhau làm từ thiện. Khi mà ban đầu mình đi ấy, xuất phát mình cũng không nghĩ là mình nhận rất là nhiều thứ từ những người cô bác từ miền xa, thậm chí là mình không bao giờ, mình chưa quen bao giờ.
Ví dụ như các cô bác ở miền thôn quê ấy, họ sẵn sàng giúp mình dù là mình chưa hề quen biết, chưa hề gặp mặt.
Rồi mình nhận được những, thậm chí mình có thể được ngủ tại nhà của các bác, tắm nhờ, rồi xin ăn nhờ.
Được gắn kết giữa các bạn trong các vùng miền về với nhau này, tặng sách cho các em ở vùng núi hay là tặng xe đạp cho một số các em các tỉnh thành ạ.
Có những tình bạn, những người bạn Bắc Trung Nam.
Đến bây giờ mà bọn em vẫn còn nói chuyện với nhau, vẫn liên lạc với nhau, thỉnh thoảng vẫn viết thư tay cho nhau.
Để chuẩn bị cho cuộc hành trình của 60 thành viên trong thời gian khá dài là một tháng rưỡi.
Ban tổ chức chương trình cũng đứng trước rất nhiều những áp lực về mặt tổ chức, chuẩn bị nhằm đảm bảo an toàn cho tất cả các thành viên trong suốt hành trình.
Những cái năm đầu tiên thì cũng có những cái trục trặc, những khó khăn.
Tuy nhiên thì cứ qua mỗi năm như vậy thì ban tổ chức cũng cố gắng cải tiến và khắc phục.
Những khó khăn để làm sao chương trình nó đạt cái hiệu quả cao nhất, mang lại những cái giá trị tốt nhất cho những bạn tham gia.
Còn những cái vấn đề mà đề phòng rủi ro thì đoàn thì luôn luôn có một cái xe ô tô 30 chỗ đi theo ấy.
Bao gồm hậu cần y tế và những cái xe máy để chốt đoàn.
Ban tổ chức thì cũng cố gắng hết khả năng của mình để mang lại những cái chuyến đi mà an toàn và ý nghĩa cho tất cả những thành viên tham gia.
Hành trình xuyên Việt năm nay sẽ bắt đầu từ ngày 30 tháng 6 đến ngày 15 tháng 8 năm 2017.
Khởi động với 60 thành viên và đi qua mỗi tỉnh sẽ có 5 đến 10 thành viên tham gia hưởng ứng.